Tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức đối thoại với hơn 600 doanh nghiệp, doanh nhân, hợp tác xã trên địa bàn nhằm thông tin đến cộng đồng doanh nghiệp chủ trương, chính sách của tỉnh cũng như lắng nghe, chia sẻ và tháo gỡ khó khăn vướng mắc.
Hội nghị đã tập trung thông tin, trao đổi 4 nội dung lớn, trọng điểm bao gồm chủ trương, chính sách phát triển kinh tế xã hội năm 2017, trong đó có việc thực hiện chủ đề công tác năm 2017 của tỉnh, công tác triển khai thực hiện kết luận của Thủ tướng Chính phủ tại buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh, thông tin về kết quả giải quyết tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp năm 2016 và quý 1 năm 2017.
Các doanh nghiệp trên địa bàn Quảng Ninh cũng kiến nghị nhiều vấn đề liên quan đến hỗ trợ vốn, giải phóng mặt bằng, thủ tục pháp lý.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh yêu cầu các sở ngành, đặc biệt là các cán bộ tại các trung tâm hành chính công cần nêu cao trách nhiệm trong việc hướng dẫn thủ tục hành chính cho các nhà đầu tư doanh nghiệp, kiên quyết không để tình trạng doanh nghiệp phải đi lại nhiều lần để nghe hướng dẫn quy trình thủ tục hành chính.
Tính đến hết quý 1 năm 2017, chỉ số PCI Quảng Ninh đạt 65,60 điểm, xếp thứ hai cả nước, tăng một bậc so với năm 2015 và là thứ hạng cao nhất của tỉnh Quảng Ninh trong 12 năm tham gia khảo sát PCI Việt Nam.